Một bé gái 6 tuổi đã tử vong thương tâm sau khi rơi từ tầng 12 của một trung cư cao tầng.
Ở trong ngõ số 242 phố Hoàng Ngân, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Vào 9 giờ sáng nay, ngày 31 tháng 8, nhiều người dân bất ngờ nghe tiếng động lớn.
Và phát hiện một bé gái nằm bất động dưới sảnh tòa nhà trung cư này.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng phường Trung Hòa đã có mặt để khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ nguyên nhân.
Theo thông tin ban đầu, nạn nhân sinh sống tại tầng 12 của tòa trung cư.
Thời điểm xảy ra vụ việc, bố mẹ bé gái không có ở nhà.
Nguyên nhân ban đầu được xác định cháu bé bị rơi ngã ra ngoài vì không có thanh chắn song cửa sổ.